Thì họ đã phải chấp nhận bỏ tiền ra mua lại chính.
Tài sản của mình đang có mặt tại chợ Hòa Bình, hay người dân vẫn quen gọi là chợ Giời. Bức xúc, bực mình.
trắng ở đường trần cất trân

Trộm cắp và tiêu thụ phụ tùng xe ô tô với quy mô lớn. Đáng chú ý, thưa quý vị, nhóm đạo chích trong đường dây này cho biết chúng thường thực hiện.

tôi hỏi đức anh về rồi thì anh mua
Cho họ bảo đến là bán ra rẻ và tức là hầu như là bán thanh lý. Trong khi đó, các đạo trích phụ tùng ô tô chuyên nghiệp sau khi bị bắt giữ thì đã khai nhận điểm đến của các sản phẩm này. Tôi toàn đưa lên trên chợ giời, gặp người nào hỏi mua là tôi bán ở trên chợ giời. Tôi gặp một cái xe Mercedes trắng ở đường Trần Khát Chân thì tôi cũng đi qua và tôi vòng lại, tôi áp sát và tôi lấy chiếc gương, tôi gọi cho anh Đức thì là ô anh Đức anh về rồi thì anh ấy mua của tôi 1,8 triệu. Thực tế cho thấy.
Tại địa bàn Hà Nội.
Tình trạng trộm cắp phụ tùng xe ô tô.
Đã tạo thành đường dây hoạt động.
Một cách bài bản, tinh vi.
Trong đường dây trộm cắp và tiêu thụ phụ tùng ô tô.
Vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự.
Hà Nội đánh sập. Ước tính.
Tổng giá trị số phụ tùng.
Nghi là tăng vật trộm cắp lên tới.
Hàng tỷ đồng.
Với những chiếc xe ô tô để hớ hênh.
Và không có người trông coi như thế này.
Thì đây chính là cơ hội để cho các đối tượng ra tay.
Trộm cắp phụ tùng xe ô tô.
Để bẻ gãy một chiếc gương chiếu hậu của xe ô tô.
Các đối tượng chỉ mất chưa đầy 2 phút.

Vâng, chủ của chiếc xe ô tô bán tải này.
Vừa mua xe mới thì đã bị cậy mất đồ.
Và đây là cách mà chủ xe đối phó.
Với tình trạng trộm cắp phụ tùng xe ô tô.
Tôi vừa mua xe được 2 tuần.
Thì có vào nhà khoảng 2 phút.
Quay ra đến nơi thì đã bị cậy mất.
Các cái ốp mặt này.
Thì hiện tại thì bây giờ có phương án là.
tôi sẽ mua xe mới
Gia cố bằng cách là ốc vít.
Mặc dù biết là nó không đẹp.
Nhưng mà cũng không có lựa chọn nào khác.
Tình trạng trộm cắp phụ tùng xe ô tô.
Đang diễn biến hết sức phức tạp.
Điều này đòi hỏi sự vào cuộc quyết liệt.
Của lực lượng chức năng.
Bên cạnh đó thì với mỗi người dân.
Dù bằng cách nào đi chăng nữa.
Cũng cần phải nêu cao tinh thần cảnh giác.
Và chủ động phòng ngừa tội phạm.
Vâng, hãy nêu cao cảnh giác.
Đó là điều mà chúng tôi muốn nhắn gửi.
Tới tất cả quý vị.
Và xin cảm ơn ghi nhận của phóng viên Thúy Hiền và Mạnh Thắng.
Tiếp tục với thông tin đáng chú ý.
Tại Lai Châu vào tối ngày hôm qua.
Sau khi ăn tối thì một nhóm người.
Tại bản Tả Trải, xã Ma Ly Trải.
Huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Đã xuất hiện các triệu chứng của ngộ độc thực phẩm.
Và không lâu sau đó thì 6 người đã tử vong.
Và hàng chục người khác rơi vào tình trạng nguy kịch.
Cụ thể, trong thời gian từ ngày 13, 11 đến ngày 13.
Tại bản Tả Trải có một đám ma.
Người dân trong xã đã tập trung.
Đến lo công việc hậu sự cho gia đình.
Và cùng ăn cỗ uống rượu không rõ nguồn gốc tại đây.
Sau khi ăn uống thì rất nhiều người.
Gặp triệu chứng buồn nôn, chóng mặt.
Sau đó dẫn đến hôn mê và tử vong.
Tính đến thời điểm hiện tại đã có 21 người bị ngộ độc.
Trong đó 6 trường hợp tử vong.
Và 15 người trong tình trạng sức khỏe nguy kịch.
Đang được cấp cứu tại bệnh viện huyện và tỉnh.
Hiện vẫn chưa rõ nguyên nhân.
Dẫn đến vụ ngộ độc nghiêm trọng này.
Các cơ quan chức năng đang khẩn trương điều tra.
Làm rõ nguyên nhân dẫn đến ngộ độc chết người.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin.
Tới quý vị và các bạn trong các bản tin sau.
Thưa quý vị và các bạn.
Nhanh một phút, chậm cả đời.
Câu cửa miệng này của người dân có lẽ là thấm thía nhất.
Đối với một vụ việc vừa mới xảy ra.
Tại Bình Dương, một chiếc xe du lịch.
Chỉ vì muốn thu ngắn thời gian đã.
Cố tình vượt vài giây đèn vàng.
Để rồi sau đó mất lái, tông liên tiếp.
Vào hai xe ô tô và bốn xe máy.
Đang đi chậm và dừng đèn đỏ ở phía trước.
Khiến ít nhất hai người chết và hai người.
Trong tình trạng nguy kịch.
Cụ thể, xe du lịch mang biển kiểm soát.
Chưa rõ danh tính tài xế lưu thông.
Hướng từ Đồng Nai về Bình Dương.
Khi xe lưu thông đến ngã tư Cây Đa, tài xế.
Cố tình cho xe vượt đèn vàng.
Thì tông trực diện vào hai ô tô đang chạy chậm.
Phía trước. Không dừng lại ở đó, xe du lịch.
Tiếp tục lao về phía trước tông vào bốn xe máy.
Đang dừng chờ đèn đỏ. Cú tông mạnh.
Khiến ba xe máy bị đè nát. Một.
Xe bị kéo lê về phía trước gần 100 mét.
Vụ tai nạn liên hoàn khiến một học sinh.
Và một em bé chết tại chỗ. Hai người phụ nữ.
Khác bị thương nặng nhanh chóng được.
Người dân đưa vào bệnh viện cấp cứu. Ngay sau.
Khi xảy ra tai nạn, tài xế đã nhanh chóng.
Rời khỏi hiện trường. Vụ tai nạn khiến giao thông.
Tại khu vực bị hỗn loạn, hiện cơ quan chức năng.
Đang làm rõ nguyên nhân xảy ra tai nạn.
Vào chiều qua đã xảy ra một vụ cháy lớn.
Tại cơ sở sản xuất Hương Trầm.
Trên đường Thanh Hải, phường Thủy Xuân.
Thành phố Huế và phóng viên Quỳnh Anh.
Của chúng tôi đã sẵn sàng để chuyển tới quý vị.
Những thông tin chi tiết từ hiện trường.
Thưa tất cả quý vị, vào lúc 13 giờ 30.
Chiều ngày 13 tháng 2 năm 2000.
2017, tại cơ sở sản xuất.
Hương Trầm do ông Nguyễn Việt làm chủ.
Ở đường Thanh Hải, phường Thủy Xuân.
Thành phố Huế đã bất ngờ xảy ra cháy.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy.
Cháy tỉnh Thừa Thiên Huế đã xuất 3 xe.
Cùng hơn 30 cán bộ chiến sĩ trực tiếp tham.
Cứu chữa. Theo ghi nhận của chúng tôi.
Vào thời điểm xảy ra cháy, trong kho đang có.
Người đang làm việc và hiện tại.
Người đã được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Trung ương Huế.
Theo đó, ngọn lửa xuất phát từ bên trong xưởng.
Và lan ra làm bốc cháy phần thân.
Sau một chiếc xe tải đang đậu ngay.
Cửa chính của xưởng. Trên xe.
Chất nhiều hàng hóa do bị thương nên.
Tài xế không thể lái xe ra ngoài.
Rất may nhiều người dân gần đó đã nhanh chóng phát hiện trước khi lực lượng chức năng.
Tiếp cận hiện trường khống chế ngọn lửa. Do tải trên xe quá nặng so với cái thiết kế của xe thì nó lên dốc, giữa chân lên dốc đó thì không nổi, cho nên tôi la lên và hỗ trợ nhờ anh.

Do là xưởng sản xuất hương trầm.
Nên có chứa nhiều chất và vật liệu.
Dễ bén lửa. Chính vì thế.
Ngọn lửa nhanh chóng bùng phát và lan ra.
Diện rộng, khói bốc lên nghi.
Ngút làm cho lực lượng chức năng khó hơn.
Trong việc tiếp cận sâu bên trong xưởng.
tính đến thời điểm hiện tại
Cứu chữa gặp rất nhiều khó khăn nên đã điều động thêm lực lượng cứu nạn cứu hộ của cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh nhanh chóng chữa cháy nhiều hướng và quá trình phá dỡ mái tôn để dập tắt đám cháy. Tính đến thời điểm hiện tại, vụ cháy đã được khống chế, dập tắt.
Và đây là vụ cháy thứ hai liên quan.
Đến các cơ sở sản xuất hương trầm.
Xảy ra trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Điều này một lần nữa cảnh báo.
Đến các cơ sở sản xuất kinh doanh hương trầm.
Về việc đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Nguyên nhân và thiệt hại của vụ cháy.
Đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục đưa tin.
Đến quý khán giả.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Bản tin 113 online ngày hôm nay. Cảm ơn sự.
Và mời quý vị, các đồng chí và các bạn.
cùng tiếp tục chương trình an ninh toàn cảnh
Với biên tập viên Thế Cương và Minh Hương.
Vâng, xin cảm ơn những thông tin.
Mà biên tập viên Linh Chi đã cung cấp.
Tới quý vị và các bạn trong bản tin 113 online.
tiếp theo chương trình mời quý vị và các bạn
Hãy đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cùng với biên tập viên Thu Hương.
Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chúng tôi nhận được quyết định truy nã ba đối tượng.
Từ ba đơn vị của công an tỉnh Ninh Thuận. Trong.
trước đó công an huyện ninh phước tỉnh ninh thuận
Truy nã đối tượng Ngô Thị Ngọc.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này sinh năm 1957.
hộ khẩu thường trú tại Văn Sơn, phường Văn Hải.
Thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Trần Văn Điểm.
Sinh năm 1978.
Bị công an thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Ra quyết định truy nã.
Đối tượng này có hộ khẩu thường trú.
Tại khu phố 2, phường Mỹ Đông.
Thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận, cao 1 m.
64, da ngăm đen, mắt một mí.
Đối tượng thứ ba là Ca Tơ Cường.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi ba
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận.
Truy nã cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Hành Rạc 2, xã Phước Bình.
Huyện Bắc Ái, tỉnh Ninh Thuận.
Và có sẹo tròn cách 3 cm trên sau cánh mũi phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu như có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng.
Của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946.

Hoặc công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hoặc là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.